Như chúng ta đã biết, sốt xuất huyết hiện chưa có thuốc đặc trị và vaccine phòng bệnh.
Phần lớn các trường hợp sốt xuất huyết đều được theo dõi điều trị tại các cơ sở y tế.
Chủ yếu là điều trị triệu chứng và phải theo dõi chặt chẽ, phát hiện sớm để xử trí kịp thời.
Trước tình hình sốt xuất huyết đang lan rộng có nguy cơ bùng phát thành dịch hiện nay.
Việc sử dụng các bài thuốc đông y để hỗ trợ phục hồi các triệu chứng do bệnh sốt xuất huyết gây ra.
Đang là giải pháp được nhiều đơn vị quan tâm và áp dụng.
Là một trong những đơn vị tiếp nhận nhiều ca sốt xuất huyết trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Những ngày qua, các y bác sĩ phòng khám theo yêu cầu Viện Y học Phòng không Không quân.
Đã phải căng mình lên để chiến thắng dịch bệnh.
Theo ghi nhận, một điều đáng mừng là ở đây tỷ lệ xuất viện sau khi qua cơn nguy kịch lại khá cao.
Cùng với việc sử dụng những phác đồ điều trị để kịp thời cứu chữa.
Đội ngũ y bác sĩ nơi đây cũng rất thành công khi kết hợp các bài thuốc đông y.
Để phục hồi các triệu chứng do bệnh sốt xuất huyết gây ra.
Chúng tôi đang cho bệnh nhân sử dụng cái thuốc đông y này cùng với lại cái điều trị của phác đồ điều trị của Tây y.
Như vậy thì sau khi bệnh nhân dùng cái Sosuhu này sau 30 giờ.
Bệnh nhân sẽ giảm cái cơn sốt và những bệnh nhân mà có xuất huyết.
Thì cái thời gian xuất huyết sẽ rút ngắn lại, cái tiểu cầu sẽ trở lại cái chỉ số bình thường sẽ nhanh hơn.
Và có những trường hợp mà bệnh nhân có giảm theo cái bạch cầu kèm theo.
Thì cũng sẽ tăng bạch cầu lên trở lại mức bình thường.
Theo ghi nhận ban đầu, bài thuốc đông y như Susuhu do công ty cổ phần Thảo Dược Á Châu điều chế.
Đều mang lại tác dụng thanh nhiệt, lương huyết, chỉ huyết, giải độc, nâng cao thể trạng.
Vì thế, thuốc đông y là sự lựa chọn hợp lý để ngăn cản và phục hồi các triệu chứng do bệnh sốt xuất huyết gây ra.
Bác sĩ bắt đầu kê đơn thuốc Sosuhu cho tôi, thì tôi uống vào khoảng đúng 12 giờ.
Khoảng hơn 12 giờ ngày hôm qua.
Đến hôm nay thì từ 38 độ rưỡi thì bây giờ tôi đến bây giờ tôi chỉ cần 37 độ hơn thôi.
Chung là thuốc rất là hiệu quả.
Những bài thuốc đông y như Susuhu được điều chế từ các loại thực vật dễ tìm.
Và thực tế ban đầu khi điều trị hỗ trợ đối với bệnh nhân sốt xuất huyết đã cho hiệu quả chỉ sau thời gian ngắn điều trị.
Chính vì vậy, việc sử dụng phác đồ điều trị sốt xuất huyết của ngành y tế kết hợp các phương thuốc đông y.
Nhằm hỗ trợ điều trị cho bệnh nhân sẽ là một hướng giải quyết.
Rất đáng để tham khảo trong tình hình dịch bệnh vẫn đang có diễn biến phức tạp như hiện nay.